Xin kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đối ngoại và Hội nhập của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, y tế thông minh là cách gọi về việc ứng dụng công nghệ để giúp đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Khi công nghệ ngày càng khẳng định vai trò thiết yếu với mọi mặt của quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Y tế thông minh lại càng đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy những bước tiến của lĩnh vực y tế.
Và trong bối cảnh hội nhập và hợp tác quốc tế trong lĩnh vực này.
Chứa đựng nhiều thời cơ thuận lợi, việc củng cố mạng lưới hợp tác quốc tế trong toàn ngành.
Một cách chuyên nghiệp và vững chắc, đặc biệt với xu hướng y tế thông minh là đòi hỏi tất yếu.
Ông Đào Kim Lân, 67 tuổi, sống ở xã Tịnh Minh, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Nam.
Với căn bệnh tắc nghẽn phổi mãn tính của mình, ông thường xuyên phải đến khám và điều trị tại trung tâm y tế xã.
Tuy nhiên, những buổi khám của ông thời gian gần đây đã trở nên đặc biệt hơn với ứng dụng Bác sĩ cho mọi nhà.
Với ứng dụng này, ông Lân được kết nối trực tiếp với các bác sĩ của cơ sở y tế tuyến trên.
Với chuyên môn cao để có thể tìm ra được phác đồ điều trị phù hợp nhất với tình trạng bệnh lý của mình. Theo như.
Hôm nay khám là được bác sĩ từ xa khám trực tiếp cho tôi là tôi thấy rất là yên tâm, mà nó đỡ cho tôi là phần nào là đi lại và chờ đợi. Nếu tôi lên tuyến trên thì tôi phải đi xa và tôi phải chờ đợi lâu lâu giờ tôi mới được khám được, nhưng mà.

Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP hỗ trợ Việt Nam triển khai để đưa dịch vụ y tế đến với người dân một cách thuận tiện nhất.
Chính là ví dụ rõ nét về sự thuận tiện và hiệu quả của ứng dụng y tế thông minh.
Những thay đổi mạnh mẽ của ngành y tế với bệnh án điện tử, khám chữa bệnh từ xa, bác sĩ số.
Đã mang lại nhiều lợi ích cho người dân và đang nhận được sự quan tâm của xã hội.
Chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm hai nghìn.
Đã xác định y tế là một trong 8 lĩnh vực cần ưu tiên.
Chương trình cũng nêu rõ, phát triển nền tảng số là giải pháp đột phá để thúc đẩy chuyển đổi số nhanh hơn, giảm chi phí, tăng hiệu quả.
Với việc ứng dụng công nghệ triển khai y tế thông minh, nhiều kỹ thuật cao chuyên sâu đã được triển khai thành công.
Ngay tại y tế tuyến huyện, tuyến tỉnh.
Những thầy thuốc của thời đại 4.0 đang từng bước làm chủ, ứng dụng công nghệ thông tin vào tổng thể các hoạt động trong toàn ngành.
Góp phần tạo diện mạo, phong cách làm việc mới, thông minh, hiện đại và hiệu quả.
Từ đó thiết thực nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho nhân dân, khẳng định vai trò vị thế của các lương y thời đại mới.
Y tế số phát triển là tương lai, cơ hội, thách thức cho cả doanh nghiệp lẫn người dùng tại Việt Nam.

Những người dễ bị tổn thương nhất, những người gặp khó khăn trong việc tiếp cận như người khuyết tật hoặc người cao tuổi.
Không thể đến một địa điểm trung tâm.
Vẫn có thể nhận được sự chăm sóc từ các nhân viên y tế tuyến trên.
UNDP đã triển khai dự án cung cấp máy chủ, máy tính, máy ảnh, micro và loa cho các trạm y tế.
Để họ có thể áp dụng công nghệ vào chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Tiến tới xây dựng một nền y tế thông minh là điểm nhấn quan trọng góp phần nâng cao chất lượng chăm sóc.
Bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Để có thể đưa công nghệ vào hỗ trợ các hoạt động chăm sóc sức khỏe, đặc biệt tại các vùng sâu, vùng xa.
Đòi hỏi không chỉ nguồn vốn đầu tư mà cả kinh nghiệm của các đối tác quốc tế.
Nhất là từ những nước có thế mạnh về công nghệ.
Xu hướng này cũng mở ra cơ hội hợp tác quốc tế, giúp đa dạng hóa các liên kết với các nước trên nhiều lĩnh vực.
Trong những năm gần đây, hoạt động nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ và đổi mới sáng tạo trong lĩnh vực y tế.
Đã đóng góp rất lớn đưa nền khoa học y tế Việt Nam tiếp cận với thế giới.
Mang lại hiệu quả kinh tế và ý nghĩa xã hội sâu sắc ở.
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc kết nối với ông Wung Chang Lee, là giáo sư đến từ Bệnh viện Cựu chiến binh Đài Bắc.
Bệnh viện ứng dụng y tế thông minh được đánh giá cao nhất của Đài Loan, Trung Quốc.
Những chia sẻ của ông về kinh nghiệm triển khai y tế thông minh sẽ làm rõ hơn ý nghĩa của xu hướng phát triển này.
Trong ngành y tế trên thế giới, cũng như những cơ hội hợp tác được mở ra trong quá trình thúc đẩy xu hướng này tại Việt Nam.
Đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, ông đánh giá như thế nào về vai trò của ứng dụng khoa học công nghệ trong việc thúc đẩy sự phát triển của ngành y tế?
Tôi xin được trước hết chia sẻ về y tế thông minh tại Đài Loan, Trung Quốc.
Chúng tôi đã triển khai y tế thông minh được hơn 10 năm nhờ vào nền tảng công nghệ phát triển tương đối mạnh mẽ.
Có thể nói công nghệ chính là một trong những thế mạnh của chúng tôi.
Và sức mạnh công nghệ đó đã giúp xây dựng nên một hệ thống y tế mạnh mẽ.
Chính quyền Đài Loan luôn đi tiên phong trong kết hợp công nghệ truyền thông và thông tin với hệ thống y tế.
Và chúng tôi kỳ vọng rất lớn, y tế nói chung và y tế thông minh nói riêng sẽ trở thành một trong những động lực chính cho nền kinh tế.
Từ đó có thể thấy được vai trò quan trọng của y tế thông minh trong thúc đẩy không chỉ lĩnh vực y tế, mà còn toàn nền kinh tế.
Tôi cho rằng các cơ quan chính phủ và nhà nước cần đi tiên phong trong thúc đẩy xu thế này.
Ở Đài Loan, Trung Quốc, chúng tôi đã đặt ra mục tiêu rất cụ thể trong phát triển hệ thống y tế thông minh.
Và sẽ được xem xét điều chỉnh sau mỗi 3 đến 5 năm.
Bộ Y tế sẽ chịu trách nhiệm bám sát những mục tiêu này và kêu gọi đại diện tất cả các bệnh viện cùng thực hiện các dự án.
Chúng tôi hy vọng có thể chia sẻ kinh nghiệm về triển khai y tế thông minh trong nhiều năm qua ở Đài Loan, Trung Quốc.
Đồng thời cả những kinh nghiệm trong kết nối chính phủ, bệnh viện, doanh nghiệp và người dân.
Mối liên hệ chặt chẽ này thực sự sẽ phát huy hiệu quả rất lớn trong thúc đẩy y tế thông minh.
Và tôi chắc chắn những người dân, đặc biệt những bệnh nhân sẽ là đối tượng hưởng lợi đầu tiên trong quá trình này.
Ông đánh giá như thế nào về tiềm năng phát triển y tế thông minh tại Việt Nam?
Tôi đánh giá rất cao tiềm năng của Việt Nam trong phát triển hệ thống y tế.
Tốc độ phát triển của nền kinh tế Việt Nam được đánh giá cao, rất khả quan.
Sự phục hồi sau đại dịch Covid cũng rất ấn tượng.
Tôi đã tìm hiểu thông tin và được biết rất nhiều nhà đầu tư nước ngoài có sự quan tâm đặc biệt với thị trường Việt Nam.
Việt Nam cũng có rất nhiều các công ty công nghệ cao.
Đây chính là cơ sở cho hợp tác thúc đẩy phát triển y tế thông minh.
Tiếp cận công nghệ ở Việt Nam đang trở nên dễ dàng và phổ biến.
Đặc biệt, chính phủ Việt Nam đã có sự chú trọng vào thúc đẩy lĩnh vực y tế, chất lượng dịch vụ y tế.
Nhiều bệnh viện mới, nhiều cơ sở y tế mới được thành lập, xây dựng trên khắp cả nước.
Và nói về tiềm năng cho phát triển y tế thông minh, không thể không nhắc đến yếu tố con người.
Đời sống của người dân Việt Nam đang không ngừng được nâng cao.
Khi có được cuộc sống tương lai đầy đủ thì nhu cầu về các dịch vụ chăm sóc sức khỏe cũng được nâng cao hơn.
Những nhu cầu này sẽ là yếu tố quan trọng thúc đẩy ứng dụng công nghệ trong y tế.
Công nghệ sẽ giúp đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của khách hàng.
Y tế thông minh có thể được coi như giải pháp để đáp ứng những yêu cầu này.
Lần đầu tiên 100 chuyên gia đầu ngành của Việt Nam và Đài Loan Trung Quốc cùng với 300 khách mời.
Là các tổ chức nghiên cứu, bệnh viện, doanh nghiệp đầu ngành trong lĩnh vực tim mạch.
Ung thư, y tế thông minh và du lịch y tế của Đài Loan và Việt Nam.
Đã cùng góp mặt trong hội nghị khoa học y tế Đài Loan Trung Quốc Việt Nam 2024 vừa diễn ra tại Hà Nội.
Đây là sự kiện quan trọng mở ra những cơ hội hợp tác chưa từng có trong lĩnh vực y tế.
Đặc biệt y tế thông minh, từ đó thúc đẩy những hợp tác quốc tế trong tương lai.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI và các giải pháp công nghệ đang góp phần thay đổi cách thức chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Chính là một trong những nội dung chính của sự kiện.
Hiện tại, ứng dụng AI trong quản lý bệnh viện đã được áp dụng rộng rãi ở nhiều nước trên thế giới.
Và Việt Nam cũng đang tiếp cận phương pháp này.
Việc ứng dụng công nghệ trong công tác chăm sóc sức khỏe ở Việt Nam vẫn còn tương đối hạn chế.
Theo tôi, công nghệ sẽ trở thành công cụ đắc lực cho lực lượng y bác sĩ ở Việt Nam.
Vì vậy chúng ta sẽ cần đẩy mạnh giao lưu hơn nữa với những đối tác nước ngoài.
Như các đối tác đến từ Đài Loan, Trung Quốc, một nơi đã có kinh nghiệm trong ứng dụng y tế thông minh.
Đài Loan, Trung Quốc với thế mạnh về công nghệ đã sớm triển khai ứng dụng y tế thông minh.
Và có được những kết quả khả quan khi thường xuyên dẫn đầu toàn cầu trong việc đánh giá hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Năm 2023, hệ thống chăm sóc sức khỏe tổng thể của Đài Loan Trung Quốc xếp hạng 1 trên thế giới năm thứ 6 liên tiếp.
Và cũng là lần thứ 12 theo chỉ số Healthcare Index của Numbeo.
Những kinh nghiệm này sẽ hỗ trợ Việt Nam rất nhiều trong triển khai chiến lược xây dựng một nền y tế thông minh.

Chúng tôi rất cảm ơn cơ hội được tham gia sự kiện lần này, được trao đổi và kết nối với các bệnh viện và các đối tác tiềm năng ở Việt Nam.
Đại diện trong công ty về nền tảng số hỗ trợ các dịch vụ y tế từ xa, tôi nhận thấy được những hiệu quả rất lớn.
Khi áp dụng công nghệ và chăm sóc y tế ở cả Việt Nam hay Đài Loan, Trung Quốc.
Thúc đẩy phát triển lĩnh vực này không chỉ giúp hỗ trợ các y bác sĩ, các hệ thống chăm sóc sức khỏe mà còn hỗ trợ rất đắc lực cho bệnh nhân.
Theo nhận định của chuyên gia, việc ứng dụng các giải pháp công nghệ góp phần giảm thời gian chờ đợi, giảm lưu trữ giấy tờ.
và còn tiết kiệm chi phí cho nhân lực quản trị.
Người bệnh giảm chi phí điều trị do liên thông kết quả chụp chiếu, xét nghiệm khi chuyển viện.
AI không thay thế được bác sĩ, nhưng AI là dữ liệu khổng lồ được tích lũy từ hình ảnh, kết quả, kinh nghiệm điều trị.
Sẽ hỗ trợ bác sĩ trong việc đưa ra phác đồ cũng như các giải pháp giúp tối ưu quá trình chăm sóc sức khỏe.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cho rằng thách thức trong việc ứng dụng AI trong chăm sóc sức khỏe là vấn đề an toàn.
Bảo mật dữ liệu và độ chính xác của công nghệ.
Sự thành công của Hội nghị Khoa học Y tế Đài Loan Việt Nam 2024 lần này thì sẽ mở ra những cơ hội hợp tác y tế như thế nào?
Đặc biệt là trong lĩnh vực y tế thông minh và cũng như là tiềm năng phát triển y tế thông minh ở Việt Nam.
Trong khuôn khổ Hội nghị Khoa học Y tế Đài Loan Việt Nam 2024.
Bệnh viện Cựu chiến binh Đài Bắc có ký kết 3 biên bản ghi nhớ với 3 bệnh viện ở Việt Nam và 5 đối tác doanh nghiệp tại Việt Nam.
Và chúng tôi cũng có kế hoạch đến thăm một số bệnh viện của Việt Nam để có thể thúc đẩy cơ chế chia sẻ, trao đổi thông tin về bệnh nhân.
Đây sẽ là cơ hội để mở ra nhiều cơ hội hợp tác trong tương lai về chăm sóc y tế, hợp tác chung trong đào tạo nhân viên y tế.
Nghiên cứu và quản lý dữ liệu, chuyển giao kinh nghiệm về quản lý và điều hành bệnh viện thông minh.
Cũng như hợp tác trong điều trị y tế cho bệnh nhân của hai phía.
Chỉ mất khoảng 3 tiếng đồng hồ để di chuyển bằng máy bay từ Hà Nội đến Đài Bắc.
Vậy nên tôi hoàn toàn tin rằng cơ hội hợp tác giữa các bệnh viện ở Đài Loan, Trung Quốc và Việt Nam sẽ ngày càng rộng mở.
Bên cạnh khoảng cách địa lý thì giá cả tương đối phải chăng.
Theo tôi, chính là yếu tố mang tính cạnh tranh cao của những bệnh viện ở Đài Loan, Trung Quốc.
Các tiêu chuẩn y tế ở Đài Loan cũng được đánh giá cao trên thang đánh giá quốc tế.
Trong khi chi phí cho điều trị lại mức tương đối hợp lý, không quá đắt đỏ.
Tôi cho rằng đó là lợi thế của chúng tôi.
Theo ông thì Việt Nam nên thúc đẩy những cơ chế hay chính sách gì để mở rộng hợp tác quốc tế trong lĩnh vực y tế thông minh?
Nếu có thể, chính phủ Việt Nam có thể hợp tác với các đối tác quốc tế như những đối tác đến từ Đài Loan, Trung Quốc.
Những kinh nghiệm và bài học từ những đối tác sẽ giúp Việt Nam có được định hướng phát triển tốt hơn.
Thứ hai, theo tôi, chính phủ có thể có những cơ chế để thúc đẩy hợp tác.
Giữa công nghệ thông tin với các tổ chức y tế chăm sóc sức khỏe.
Điều thứ ba, theo tôi cũng rất quan trọng, đó là những chính sách, cơ chế hướng đến những đối tác quốc tế tiềm năng.
Ví dụ, Việt Nam có thể chủ động tìm kiếm những đối tác công nghệ nước ngoài có những sáng chế.
Hay ứng dụng công nghệ tiềm năng và có chính sách thu hút họ đến với Việt Nam và hợp tác với những đối tác Việt Nam.
Các cơ quan chính phủ cần phải mở rộng các liên kết quốc tế.
Bởi chúng ta cần phải có sự hỗ trợ mang tính toàn cầu trong phát triển công nghệ.
Đặc biệt là từ những quốc gia phát triển như Hoa Kỳ hay các nước thuộc Liên minh châu Âu.
Về phía bệnh viện, các đơn vị sẽ cần phải đầu tư cho công nghệ.
Nhận thức được lợi ích to lớn khi áp dụng những tiến bộ công nghệ trong công tác chăm sóc sức khỏe.
Công nghệ sẽ giúp đơn giản hóa công tác sắp xếp, hỗ trợ từ xa các bước quản lý hay cả chẩn đoán.
Những hỗ trợ này sẽ giúp giảm tương đối các chi phí.
Về cấp độ chính sách, chính phủ, các cơ quan chức năng cần xây dựng một hệ thống chính sách hợp lý.
Hài hòa để thúc đẩy sự phát triển của y tế thông minh.
Tránh việc để những chính sách hay quy định lại trở thành cản trở cho lĩnh vực này.
Đặc biệt, thúc đẩy liên kết giữa các cơ sở điều trị với lĩnh vực công nghệ sẽ cần được chú trọng.
Bởi đây có thể coi là mối liên hệ mang tính quyết định cho thúc đẩy lĩnh vực này.
Các cơ quan chức năng cần trở thành cầu nối để thúc đẩy mối liên hệ này.
Bởi thực ra các đơn vị hay doanh nghiệp đến từ hai lĩnh vực này chưa thực sự hiểu được nhu cầu và khả năng đáp ứng của nhau để có thể hỗ trợ nhau.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Trước đây, ngoại giao y tế ít được quan tâm hơn so với ngoại giao chính trị, kinh tế.
Nhưng hiện nay, đặc biệt là sau đại dịch Covid-19, đã khiến ngoại giao y tế trở nên cấp thiết.
Chắc hẳn quý vị còn nhớ, kể từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Và trở thành đại dịch toàn cầu, vaccine là biện pháp cấp thiết để ngăn chặn làn sóng dịch bệnh.
Trong bối cảnh đó, ngoại giao vaccine đã mang lại hiệu quả tích cực trong tiếp cận vaccine.
Tại Việt Nam, ngoại giao vaccine đã góp phần thiết thực vào nỗ lực phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tiếp tục khẳng định vai trò tiên phong của đối ngoại.
Vận động có được vaccine là cái khâu đầu tiên quyết định thực hiện thắng lợi cái chiến lược vaccine mà chúng ta đã đề ra.
Từ sự hỗ trợ của cộng đồng quốc tế, không chỉ trực tiếp phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Mà còn có ý nghĩa rất quan trọng về nhiều mặt, kể cả về đối nội, đối ngoại, về chính trị, quốc phòng, an ninh và kinh tế xã hội.
Không chỉ trong bối cảnh đại dịch COVID-19, ngoại giao y tế cũng góp phần giải quyết những thách thức về y tế, xã hội và kinh tế.
Trong chuyến thăm chính thức Việt Nam gần đây nhất của Chủ tịch Quốc hội Bungary, ông Rosen Dimitrov Zhelakov.
Đã tới thăm trường mầm non chất lượng cao Việt Bun.
Bà Trần Bích Chi, hiệu trưởng nhà trường, đã gửi lời cảm ơn sâu sắc sự viện trợ của chính phủ và nhà nước Bun.
Hệ thống cung cấp nước nóng từ năng lượng mặt trời, các thiết bị y tế và tăng cường cơ sở vật chất nhằm tạo môi trường sống lành mạnh cho các em học sinh.
Những việc làm gần gũi, thiết thực như thế này góp phần xây dựng nền tảng cơ bản nhất cho mối quan hệ đối tác bền vững giữa hai quốc gia.
nhìn rộng hơn chúng ta có thể tham gia một cuộc chiến đấu tốt hơn
Đối với một số nước, rõ ràng ngoại giao y tế cũng chính là công cụ củng cố quyền lực mềm và khẳng định hình ảnh quốc gia.
Đơn cử, Hoa Kỳ thành lập một tổ chức có tên gọi là Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID, là cơ quan phát triển quốc tế hàng đầu trên thế giới.
Có vai trò xúc tác nhằm hỗ trợ thúc đẩy các thành tựu về phát triển.
Đối với Việt Nam, một trong những vấn đề mà USAID hỗ trợ Việt Nam đó là phòng chống lây nhiễm HIV.
Lao và các mối đe dọa đại dịch và các loại bệnh khác với sự phối hợp của chính phủ Việt Nam cùng với các đối tác trong nước và quốc tế.
USAID đang hỗ trợ nâng cao năng lực của Việt Nam trong quản lý và cung cấp ngân sách cho chương trình phòng chống HIV và lao của quốc gia.
Chuyển giao các cấu phần trong chương trình này cho chính phủ Việt Nam thực hiện thông qua Quỹ Bảo hiểm Y tế, kết nối các tổ chức cộng đồng và khu vực tư nhân.
Các hoạt động của USAID hướng tới mục tiêu tăng cường an ninh quốc gia và thịnh vượng kinh tế của Hoa Kỳ.
Đồng thời góp phần thúc đẩy hành trình tiến tới tự chủ và bền vững của bên nhận tài trợ, cụ thể ở đây là Việt Nam.
Trong thập kỷ vừa qua, quan hệ giữa Hoa Kỳ và Việt Nam đã đơm hoa kết trái, trở thành một quan hệ đối tác sâu sắc.
Và khi chúng ta cùng nhau tiếp tục công việc quan trọng là ứng phó với biến đổi khí hậu, bảo vệ sức khỏe toàn cầu.
Cung cấp những cơ hội xứng đáng cho thanh niên và đẩy mạnh tăng trưởng kinh tế.
Thì tôi biết rằng chặng đường 10 năm tới chắc chắn sẽ mở.
Ra một quan hệ đối tác thậm chí còn sâu sắc hơn nữa, giúp đẩy mạnh sự tiến bộ và thịnh vượng cho người dân Việt Nam.
Như vậy có thể thấy, an ninh y tế của bất kỳ quốc gia nào trong thế giới toàn cầu hóa ngày nay đều có mối liên hệ sâu sắc với an ninh y tế toàn cầu.
Và một phương tiện quan trọng để bảo đảm an ninh y tế toàn cầu chính là y tế hoặc ngoại giao y tế.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình tuần này cũng xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.